Nhiều địa phương trên cả nước tiếp tục tổ chức lễ giao nhận quân năm 2018 với hàng ngàn thanh niên lên đường nhập ngũ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hậu Giang và Cần Thơ.
Theo đánh giá của Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Hậu Giang, công tác chuẩn bị tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ năm nay.
Bảo đảm thực hiện đúng theo hướng dẫn của Bộ Tổng tham mưu.
Đặc biệt, chất lượng tân binh nhập ngũ năm nay cao hơn các năm trước.
Trong tổng số thanh niên lên đường nhập ngũ, có 16 đảng viên, 161 thanh niên có chuyên môn kỹ thuật.
Với 87 thanh niên có trình độ cao đẳng đại học. Sức khỏe loại 1 tăng 8,32% so với năm 2017.
Cùng với không khí phấn khởi chung của cả nước, hôm nay nhiều quận huyện của thành phố Cần Thơ tổ chức lễ giao nhận quân năm 2018.
Năm nay, thành phố Cần Thơ được giao kêu gọi và tuyển chọn 1.400.
Thanh niên thực hiện nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an. Trong đó, giao 1.250 chỉ tiêu cho các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng.
Nhân dịp này, thành phố cũng trao tặng giấy khen và tiền thưởng cho 14 gia đình tiêu biểu có con em tham gia nghĩa vụ quân sự năm 2018.